Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự thảo luật an ninh mạng.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, nhiều nội dung còn quy định chung chung, trùng lặp với luật hiện hành.
Theo tờ trình dự án luật của Bộ Công an, dù luật an toàn thông tin mạng đã quy định về ứng cứu sự cố an toàn thông tin mạng.
Nhưng hoạt động này chỉ bảo đảm tính toàn vẹn của thông tin, hệ thống thông tin, không ứng phó được các tác nhân gây hại.
Tồn tại sẵn có bên trong hoặc hành vi xâm phạm vi phạm pháp luật trên không gian mạng do chủ thể khác tác động.
Thực tế cũng cho thấy, phòng ngừa ứng phó nguy cơ sự cố an ninh mạng là quy trình thống nhất.
Cần có một đầu mối trong giám sát, dự báo, ứng phó và diễn tập ứng phó khẩn cấp sự cố an ninh mạng.
Về quy định việc bảo đảm an ninh thông tin mạng, quy định về văn phòng đại diện và lưu trữ dữ liệu thông tin người dùng.
Tại Việt Nam, một số đại biểu bày tỏ lo ngại.
Tôi thấy việc cung cấp dịch vụ.
Internet là do các doanh nghiệp kinh doanh thu lợi nhuận.
Mà đã kinh doanh trên lãnh thổ Việt Nam thì phải bình đẳng như các doanh nghiệp khác.
Ta chỉ yêu cầu đặt máy chủ quản lý người dùng Việt Nam.
Chứ không phải đặt toàn bộ máy chủ dữ liệu.
Vì máy chủ dữ liệu cung cấp cho nhiều quốc gia chứ không riêng gì cho một nước cụ thể.
Vì sao các nước đó làm được, Việt Nam của chúng ta lại không làm được?
Dung Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương được Việt Nam ký kết vào tháng 2 năm 2000.
Tại chương thương mại điện tử.
Khoản 2 điều 14.13 về địa điểm của hạ tầng công nghệ thông tin đã quy định.
Không bên nào yêu cầu đối tượng áp dụng của chương này được sử dụng hoặc lựa chọn địa điểm lắp đặt.
Các cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin trong phạm vi lãnh thổ của bên mình.
Để xem đó như là điều kiện kinh doanh trong lãnh thổ đó để triển khai công việc.
Hiện nay, Luật An ninh mạng không nên đặt ra những quy định trái với các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Vì an ninh quốc gia và việc bảo vệ an ninh quốc gia rất là quan trọng.
Nên Quốc hội đã ban hành các luật an ninh quốc gia, an toàn thông tin mạng.
Có thể coi hai luật này như hai cái khóa rất chắc chắn.
Nay thêm luật an ninh mạng không khác gì thêm cái khóa thứ ba.
Tôi đề nghị Quốc hội cân nhắc hai khóa đã đủ chắc chắn chưa?
Nếu thêm một khóa, chỉ để khóa cùng một cửa nhưng lại giao cho một người khác giữ chìa.
Thì chắc hơn hay cồng kềnh hơn trong thời buổi mở cửa này.
Trước sự bùng nổ người sử dụng mạng internet, bên cạnh những tiện ích.
Thì cũng có rất nhiều hành vi trên mạng.
Gây ảnh hưởng đến an ninh kinh tế và tác động xấu đến đời sống xã hội.
Do đó, việc cơ quan quản lý nhà nước có biện pháp xử lý phù hợp là cần thiết.
Cũng như xã hội có hành vi nội dung tốt, tích cực, có hành vi nội dung xấu, tiêu cực.
Trách nhiệm của cơ quan nhà nước là phải phát huy, khuyến khích các nội dung hành vi tốt, tích cực.
Hạn chế, ngăn chặn, xử lý nghiêm các nội dung, hành vi xấu, tiêu cực ảnh hưởng đến xã hội.
Đây là trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức cá nhân và các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông internet.
Đối với quy định tội phạm trong lĩnh vực công nghệ thông tin, mạng viễn thông.
Một số đại biểu cho rằng các quy định ở Bộ luật Hình sự đã đủ để điều chỉnh với những hành vi tội phạm.
Trong lĩnh vực này nên không cần thiết điều chỉnh thêm trong dự án luật an ninh mạng.